Giới chức Kenya bắt đầu khám nghiệm hơn 100 tử thi các thành viên giáo phái tuyệt thực.
Sau khi khai quật thi thể của họ từ những ngôi mộ tập thể ngày 21 tháng 4.
Các nhà điều tra cho biết thi thể của một số trẻ em có dấu hiệu chết đói và một số trường hợp bị ngạt thở.
Các nhà điều tra đã hoàn thành khám nghiệm 10 tử thi.
Bao gồm 9 trẻ em từ 18 tháng đến 10 tuổi và một phụ nữ trưởng thành, trong số 101 thi thể được tìm thấy.
Kết luận chỉ ra hai người có dấu hiệu ngạt thở, trong khi những người còn lại có dấu hiệu chết đói.
Và không có thức ăn trong dạ dày.
Nhà chức trách đang thu thập các mẫu ADN từ những người đã báo cáo người thân mất tích.
Và sẽ thực hiện quá trình đối chiếu trong ít nhất một tháng.
Những cái chết này là một trong những thảm kịch tồi tệ nhất liên quan đến giáo phái trong lịch sử hiện đại.
Và số nạn nhân dự kiến sẽ còn tăng cao hơn nữa khi Hội Chữ thập đỏ Kenya cho biết hơn 300 người đã được báo cáo là mất tích.